các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nên Phúc kéo nạn nhân ra bờ ruộng, sát đường mương, giở trò đồi bại thì nạn nhân tỉnh lại. Phúc tiếp tục chém cho đến khi nạn nhân tử vong. Sau đó Phúc đào hố chôn xác nạn nhân, phi tang hiện trường. Gây án xong, Phúc tắm rửa và về nhà đi ngủ. 3 ngày sau, thi thể nạn nhân được tìm thấy. Quá trình điều tra, theo kết luận của Trung tâm Giám định Pháp y Tâm thần Đà Nẵng, trước, trong và sau khi gây án và hiện tại, đối tượng Phúc bị hạn chế năng lực nhận thức và điều khiển hành vi, mắc chứng bệnh loạn dục phô bày.
Ngày 29 tháng 3 năm 2016, Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Nam mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Lê Phúc mức án chung thân, yêu cầu đền bù số tiền hơn 130 triệu đồng cho gia đình nạn nhân, nhưng phía bị hại sau đó kháng cáo.